Phát biểu trong buổi làm việc vào sáng nay với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Thái Bình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, nông nghiệp của Thái Bình tăng gần 4%, cao nhất kể từ năm 2011 cho đến nay.
Đồng thời mong Thái Bình tập trung phát triển kinh tế biển, trong đó có đánh bắt, khai thác và nuôi trồng thủy sản.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn công tác Quốc hội đánh giá cao những kết quả xây dựng Đảng.
phát triển kinh tế xã hội mà tỉnh Thái Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Đáng chú ý là việc sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế đã được tỉnh Thái Bình tập trung chỉ đạo.
Thực hiện đồng bộ, quyết liệt, diện mạo và đời sống người dân Thái Bình đã được nâng lên.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng.
Thái Bình sẽ hoàn thành xuất sắc các mục tiêu đã đề ra, đồng thời lưu ý tỉnh cần tiếp tục quán triệt các nghị quyết của Đảng.
Nhất là những nghị quyết của các hội nghị trung ương gần đây.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý tỉnh Thái Bình về việc thành lập khu kinh tế Thái Bình theo quyết định 36 của Thủ tướng.
Cần đặt trong bối cảnh mới với những quan điểm mới về phát triển kinh tế biển bền vững.
Xây dựng phát triển công nghiệp, du lịch, đô thị hướng biển.
Chúng ta phải là một quốc gia mạnh về biển, đi lên từ biển, hướng ra biển.
Nhắc lại việc cần thiết phải triển khai xây dựng tuyến đường bộ ven biển.
Chủ tịch Quốc hội biểu dương Thái Bình đã rất chủ động trong việc chuẩn bị triển khai dự án.
Đây là dự án có vai trò vô cùng quan trọng, kết nối giao thông hành lang ven biển Bắc Bộ.